Lò giết mổ gia súc tập trung tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An hiện đã xuống cấp sau nhiều năm hoạt động và gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Vinh đã ra quyết định đóng cửa, dừng mọi hoạt động của lò giết mổ gia súc này.
Lò giết mổ có công suất giết mổ từ 200 đến 250 con lợn ngày đêm được đưa vào hoạt động từ năm 2013 đến nay với mục đích giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên do lưu lượng giết mổ gia súc ngày càng tăng nên không đảm bảo về vệ sinh môi trường, gây ô nhiễm.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân thành phố Vinh đã ra quyết định đóng cửa, dừng mọi hoạt động giết mổ tại lò kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Và đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan tích cực trong việc lập hồ sơ thủ tục để di rời lò giết mổ đến địa điểm mới.